Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thuật, 24 tuổi.
Trú tại xã Cư Xuê, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đàm Gia Huy, chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 26 tháng 5, anh Huy cùng hai người bạn đi hát karaoke nhưng bị say và không thanh toán tiền.
Chủ quán karaoke đã gọi Nguyễn Hữu Thuật đến để đưa những người này về nhưng lại xảy ra xô xát đánh nhau.
Thuật đã dùng tuốc nơ vít đâm hai nhát vào vùng ngực và đầu anh Huy khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 50%.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Hoàng Quang Việt, bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk R'lấp đã bị công an tỉnh Đắk Nông khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, tạm hoãn xuất cảnh, khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 5 năm 2022, mặc dù biết rõ giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất ghi trên hợp đồng.
Thấp hơn nhiều so với giá trị thực tế khi giao dịch. Song với vai trò là Chủ tịch UBND thị trấn Kiến Đức.
Ông Việt vẫn ký chứng thực hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất do vợ mình đứng tên nhận chuyển nhượng.
Hành vi của ông Việt đã gây thiệt hại tài sản cho nhà nước hơn 112 triệu đồng.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Quy mô lớn lên đến khoảng 560 tỷ đồng. Cơ quan công an đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp.
Đối với 9 đối tượng, tạm giữ gần 200 triệu đồng tiền mặt, nhiều đồ vật trang sức bằng kim loại màu vàng.
Cùng với nhiều tài liệu vật chứng dùng vào việc đánh bạc. Các đối tượng đánh bạc qua các trang cá cược bóng đá.
Như Sbobet, ibet 888, trang đá gà mạng SV88, tổ chức mua bán lô đề của các đài miền Nam, miền Bắc.
Số tiền đánh bạc bước đầu thống kê của các đối tượng là vào khoảng 560 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ liên quan đến dự án khu dân cư Tân Thịnh do công ty cổ phần LDG làm chủ đầu tư.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định dự án khu dân cư Tân Thịnh có diện tích hơn 18 ha chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được.
Cấp giấy phép xây dựng. Tuy nhiên, từ năm 2018 đến năm 2020, công ty LDG đã tổ chức thi công 680 căn nhà.
Gồm biệt thự và nhà liền kề cùng với các công trình phụ trợ. Kết luận thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng chỉ rõ.
Trách nhiệm của 13 tổ chức và hơn 20 cá nhân liên quan tới sai phạm tại dự án này và kiến nghị hình thức xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Vâng ạ, thời tiết nắng nóng càng khiến nguy cơ cháy nổ tăng cao và vào trưa ngày hôm qua 29 tháng 5.
Thêm một vụ cháy đã xảy ra trên địa bàn Hà Nội thiêu rụi nhiều tài sản. Ngôi nhà xảy ra cháy là nhà ở kết hợp sửa chữa.
Lốp xe ô tô tại xã Mai Lâm, huyện Đông Anh nên lửa bén rất nhanh rồi lan sang hai nhà bên cạnh.
Ngọn lửa bước đầu được xác định bùng lên từ một cột phát sóng điện thoại trên nóc nhà, sau đó lan theo cầu thang máy xuống.
Tầng 1. Sau khoảng 20 phút cháy đã lan sang hai nhà bên cạnh. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Tuy nhiên, quá trình này gặp nhiều khó khăn do.
Cả ba căn nhà đều chứa nhiều lốp xe ô tô. Đến gần 2 giờ chiều cùng ngày, đám cháy được khống chế. Theo thống kê ban đầu.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng ba căn nhà đã bị thiêu rụi.
Để giảm thiểu nguy cơ cháy nổ và những thương vong về người do cháy nổ gây ra, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tập trung thành lập và duy trì hai mô hình, đó là tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng trên phạm vi toàn quốc.
Huy động sự tham gia của đông đảo người dân với mục tiêu cụ thể đó là 100% các hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh tham gia mô hình này.
Bằng nhiều giải pháp, một số địa phương đã về đích, thậm chí là vượt chỉ tiêu bộ giao. Không chỉ là những con số cụ thể mà quan trọng hơn.
Đã giúp cho người dân nâng cao được ý thức và kỹ năng trong công tác phòng cháy chữa cháy, xem đây không phải chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an nhân dân. Điểm chữa cháy công cộng này được bố trí ở trong các ngõ ngách mà có chiều sâu trên 50.

Và kể cả chúng tôi, những người phụ nữ cũng có những cái kỹ năng về chữa cháy và chúng tôi cũng có thể ứng cứu kịp thời. Với những ngách và ngõ nhỏ như thế này, khi có cháy nổ xảy ra thì xe cứu hỏa cũng như là các cái phương tiện của lực lượng chức năng sẽ rất khó để có thể tiếp cận hiện trường.
Bởi vậy, việc trang bị các điểm chữa cháy công cộng sẽ giúp cho người dân chủ động các phương tiện để có thể xử lý đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh.
Và nhờ đó thì các thiệt hại do cháy nổ gây ra có thể giảm thiểu đến mức thấp nhất, đặc biệt là những thương vong về người.
Hơn 800 điểm chữa cháy công cộng, 1.686 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy đã được Công an tỉnh Thái Bình xây dựng và duy trì.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, tập trung vào những địa bàn trọng điểm, những hộ gia đình có nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Thay đổi nhận thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy không phải việc ngày một ngày hai.
Nhiều giải pháp cụ thể đã được lực lượng công an cơ sở tập trung triển khai.
So với chỉ tiêu là 1.468 đăng ký ban đầu thì đã vượt 14% và điểm chữa cháy công cộng là 825 điểm trên 554 điểm thì đã vượt 100.
Tức là vượt 45 ngày so với chỉ tiêu bộ giao, đặc biệt là Ủy ban nhân dân cấp xã để vào cuộc cùng với lực lượng công an để vận động, tuyên truyền vận động người dân.
Hiểu rõ được cái tác dụng cũng như là cái hiệu quả của các cái mô hình tổ liên gia điểm chữa cháy công cộng.
Chúng tôi xác định rằng là mô hình.
Đã hoàn thành những cái chỉ tiêu đề ra, nhưng làm sao cái mô hình này đi vào cuộc sống, đây là một điều rất là quan trọng.
Thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục, thứ nhất đó là để công an các cấp là vẫn phải tiếp tục phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương để tuyên truyền sâu rộng hơn nữa.
Để cho mọi người thật sự, nhân dân thật sự hiểu và cái ý nghĩa của cái mô hình liên gia về an toàn ngay từ cơ sở này.
Cái thứ hai chúng tôi cho rằng là chúng tôi cần phải tập huấn.
Nâng cao kỹ năng, trang thiết bị có rồi, mô hình có rồi, nhưng mà từng người dân thấm nhuần thì từng xác định rằng là tại mỗi mô hình là cố gắng một người được tập huấn một cái kỹ năng đầy đủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Không chỉ khi cháy nổ xảy ra, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy sẽ hỗ trợ nhau khi xảy ra các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thái Bình, 100% các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Từ hai tầng trở lên cũng đã mở lối thoát nạn thứ hai. Đây là việc làm cần thiết để đảm bảo khi có cháy xảy ra, người dân có phương án thoát nạn an toàn.
Chỉ còn ít ngày nữa, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 DIF 23 sẽ chính thức khai mạc.
Cho đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị cho đại tiệc ánh sáng và âm nhạc bên bờ sông Hàn đang được gấp rút hoàn thiện.
Diện tích sân khấu năm nay rộng hơn.
M hai với khán đài có quy mô hơn 5.000 chỗ ngồi.
Tâm điểm trên mặt sân khấu là một con dấu địa điểm.
Truyền tải thông điệp Đà Nẵng là điểm hội tụ kết nối toàn cầu, cùng vượt qua những khó khăn thử thách sau đại dịch.
Màn tranh tài đầu tiên sẽ diễn ra giữa đội chủ nhà Đà Nẵng Việt Nam với đội đương kim vô địch Phần Lan trong đêm khai mạc mùng 2 tháng 6 với chủ đề Tình yêu không khoảng cách.
Chương trình nghệ thuật khai mạc DIFF 2023 dự kiến quy tụ hơn 180 nghệ sĩ đến từ 25 quốc gia trên thế giới và nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong nước.
Sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh, DIFF 2023 đã sẵn sàng thổi bùng lên không khí lễ hội tại thành phố Đà Nẵng, điểm đến sự.
Bảy trường đại học đào tạo ngành y của cả nước, vừa qua có 4 trường đã quyết định dùng tổ hợp có môn văn để xét tuyển.
Và quyết định này ngay lập tức đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Huy Quang, nguyên Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế.
Để cùng bàn luận về việc cần có những quy chế tuyển sinh chặt chẽ đối với đào tạo ngành y, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các tổ hợp được đưa vào xét tuyển gồm B03 Toán Văn Sinh, A16 Toán Khoa học Tự nhiên Văn, D12 Văn hóa Anh.
Bên cạnh các tổ hợp truyền thống, trước những ý kiến trái chiều xung quanh việc một số trường đại học ngoài công lập đưa môn văn vào tổ hợp xét tuyển y khoa.
Sáng ngày 28 tháng 5, Bộ Giáo dục Đào tạo đã chính thức lên tiếng.
Bà Nguyễn Thu Thủy, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết.
Thời gian tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ rà soát tổng thể phương thức tuyển sinh của các trường.
Trong trường hợp cần thiết sẽ yêu cầu các cơ sở đào tạo liên quan báo cáo giải trình về những vấn đề mà xã hội quan tâm.
Cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Huy Quang đã trở lại với chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng thưa ông, thì có thể thấy là một số trường năm nay lại mở rộng xét.
thời gian tới bộ giáo dục và đào tạo sẽ giả soát tổng thể phương thức tuyển sinh của các trường
trong trường hợp cần thiết sẽ yêu cầu các cơ sở đào tạo liên quan báo cáo dạy trình về những vấn đề mà xã hội quan tâm
bộ giáo dục và đào tạo cần xem xét trên các nghiên cứu khoa học thực tiễn
vậy theo tiến sĩ những đề xuất như thế này trong thời điểm này rất cần thiết phải không ạ
Cần phải xem xét trên các cái nghiên cứu khoa học thực tiễn. Vậy theo tiến sĩ thì những cái đề xuất như thế này thì trong cái thời điểm này là rất cần thiết phải không ạ? Các cái trường thì theo luật là được quyền là chọn các cái tổ hợp để có cái xét tuyển, trong đó có thể chọn cả cái môn văn.
Nhưng mà Bộ Giáo dục Đào tạo làm chức năng quản lý nhà nước phải được các cái trường này.
Là phải có cái giải trình về mặt khoa học, về mặt thực tiễn, về đầu vào, đầu ra.
Mà nó liên quan đến cái mã ngành.
Sức khỏe là nó có đáp ứng được các cái yêu cầu đó không?
Bởi vì nếu như không đáp ứng được thì rõ ràng là trong quá trình học tập.
Học sinh sẽ khó mà có thể tiếp thu được.
Cho nên là cái vấn đề này nó đòi hỏi là Bộ Giáo dục Đào tạo cũng phải xem xét rất là kỹ.
Cái yêu cầu của các trường để chúng ta có được một cái hướng đào tạo phù hợp.
Và nếu như mà chúng ta chấp nhận môn văn thì cũng chỉ là chấp nhận ở cái mã ngành nào của ngành y thôi.
Ví dụ như là quản lý bệnh viện hay là những cái ngành liên quan đến cái tâm lý học.
Của cái người bệnh chẳng hạn thì có thể là tuyển cái môn văn.
Nhưng mà chỉ ở các cái mã ngành ấy thôi, chứ không phải toàn bộ của cái mã ngành sức khỏe là tăng.
Muốn lấy được môn nào chúng ta lấy thì lúc đó đấy.
Thì chúng ta không thể có một cái bác sĩ ngoại, bác sĩ nội hay là các bác sĩ tai mũi họng răng mặt giỏi được.
Như tiến sĩ vừa phân tích thì để đảm bảo cái chất lượng tuyển sinh.
Và cái công tác đào tạo trong cái quá trình mà đào tạo đối với ngành y.
Thì cũng cần phải có những cái quy định chặt chẽ hơn.
Vậy phải chăng là Bộ Giáo dục Đào tạo cũng phải nghiên cứu đến các cái quy định, quy chế cần thay đổi như thế nào?
Để mà cái công tác đào tạo cũng như là xét tuyển vào ngành y thì nó được chặt chẽ hơn.
Tránh những cái trường hợp là năm nay có thể là như thế này.
Nhưng năm sau lại đưa thêm nhiều các cái môn khác vào xét tuyển nhiều ngành học khác nữa, phải không ạ?
Bộ Giáo dục Đào tạo cần phải có một cái rà soát để đánh giá một cách tổng quan.
Đặc biệt là ở trong các lĩnh vực mà đào tạo liên quan đến lĩnh vực y tế.
Thì rõ ràng là chúng ta phải xem xét là một là cái yếu tố của cái sức khỏe của con người trong cái quá trình đào tạo đó.
Cái thứ hai là các bác sĩ đó có đáp ứng được các cái yêu cầu của cái sức khỏe hay không.
Và cái đó đấy nó là một cái yếu tố vô cùng là cái quan trọng, cho nên phải có những cái rà soát.
Đồng thời lại phải rà soát được toàn bộ các cái mã ngành đào tạo thuộc về lĩnh vực sức khỏe.
Xong nó lại rà soát được các cái tổ hợp thi như thế nào để nó thích ứng được.
Với lại từng các cái mã ngành đào tạo.
Và tất nhiên là chúng ta phải tham khảo quốc tế.
Bởi quốc tế người ta cũng đi trước Việt Nam rất nhiều.
Và nếu như người ta không có cái đào tạo môn văn trong ngành y thì cớ sao mà chúng ta lại chấp nhận.
Cái đào tạo, cái xét tuyển đầu vào là có cái ngành, trong đó có cái Anh văn hay là có cái văn học.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Huy Quang đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cần khẩn trương xây dựng giá dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Hà Nội chi hơn 850 tỷ đồng hỗ trợ người thất nghiệp.
Hay việc hơn 20 ngân hàng đồng loạt hạ lãi suất tiết kiệm.
Sẽ là những nội dung đáng chú ý tiếp theo trong cụm tin chính sách.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Yêu cầu có giải pháp khẩn trương xây dựng giá dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Theo đúng quy định pháp luật, trình Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 7 tháng 6 năm 2023.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải cho biết năm 2000.
Hai mươi ba, Bộ Tài chính đã có nhiều văn bản về việc dự thảo nghị quyết của Chính phủ.
Về thực hiện các giải pháp cấp bách trong việc đảm bảo cung cấp dịch vụ đăng kiểm xe cơ giới.
Đáp ứng nhu cầu của người dân, doanh nghiệp và văn bản về giá dịch vụ kiểm định phương tiện vận tải.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Giao thông Vận tải đánh giá tình hình thực hiện.
Mức độ bù đắp chi phí của các mức giá dịch vụ kiểm định phương tiện vận tải hiện hành.
Đồng thời, chỉ đạo cơ quan quản lý trực tiếp của đơn vị kinh doanh.
Hoặc đơn vị kinh doanh xây dựng phương án giá trình Bộ Giao thông Vận tải thẩm định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội vừa cho biết, trong 5 tháng đầu năm nay.
Đơn vị này đã ra quyết định hưởng trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp cho gần 30.400 trường hợp.
Với số tiền hơn 850 tỷ đồng.
Cũng theo báo cáo, trong 5 tháng đầu năm, thành phố Hà Nội giải quyết việc làm mới.
Cho gần 86.000 lao động.
Trong đó có gần 2.000 người được đưa đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Theo hợp đồng tại Nhật Bản, Đài Loan và Hàn Quốc.
Tự tạo việc làm và qua tư vấn giới thiệu việc làm của các doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực dịch vụ việc làm trên địa bàn thành phố là hơn 55.000 lao động.
Hơn 20 ngân hàng vừa hạ lãi suất tại nhiều kỳ hạn.
Đưa mức lãi suất niêm yết cao nhất về 8,5% một năm.
Động thái này diễn ra sau khi Ngân hàng Nhà nước giảm trần lãi suất.
Huy động kỳ hạn dưới 6 tháng vào tuần trước.
Theo đó, các ngân hàng giảm trung bình 0,5% một năm với các kỳ hạn dưới 6 tháng.
Tương ứng mức giảm của ngân hàng nhà nước.
Với các kỳ hạn từ 6 tháng trở lên, hệ thống ngân hàng đã giảm trung bình 0,2 đến 0,3.
Một năm so với cách đây 2 tuần.
Nhóm ngân hàng có vốn nhà nước gồm Vietcombank, Agribank, BIDV và Vietinbank.
Đã giảm tới 0,4% với các kỳ hạn từ 6 tháng trở lên.
Đưa mức lãi suất cao nhất về.
Với mục điểm báo. Thưa quý vị, trong bối cảnh xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa và quá trình hội nhập quốc tế.

Đáp ứng yêu cầu khách quan. Điều này xuất phát từ sự đa dạng phức tạp.
Của công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn có sự biến động thay đổi.
Đòi hỏi các quy định pháp luật phải được bổ sung và hoàn thiện.
Tiềm ẩn rủi ro khi mua bán sổ tiết kiệm trên mạng là nhan đề bài viết.
Có trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Bài viết phản ánh về hoạt động mua bán chuyển nhượng sổ tiết kiệm.
Đang diễn ra rầm rộ trên nhiều hội nhóm gửi tiền.
Mặc dù pháp luật cho phép, nhưng các chuyên gia pháp lý lưu ý.
Việc chuyển nhượng cần được thực hiện theo đúng quy định để tránh những rủi ro.
Bài viết dẫn phân tích của chuyên gia pháp lý, luật sư Quách Thành Lực.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội theo điều 14 thông tư 48 năm 2018 của Ngân hàng Nhà nước.
Cho phép chuyển giao quyền sở hữu tiền gửi tiết kiệm.
Theo đó, tổ chức tín dụng hướng dẫn người gửi tiền thực hiện giao dịch.
Chuyển giao quyền sở hữu tiền gửi tiết kiệm phù hợp với quy định của pháp luật có liên quan.
Trừ trường hợp chuyển giao quyền sở hữu theo thừa kế.
Đối tượng nhận chuyển giao quyền sở hữu phải bảo đảm phù hợp với quy định.
Tuy nhiên, việc chuyển nhượng sổ tiết kiệm có thể gặp rủi ro nếu không thực hiện quy trình sang tên.
Chính vì vậy, hoạt động mua bán sổ tiết kiệm không thể đơn giản như trả tiền, nhận sổ là xong.
Ngoài cảnh báo những rủi ro khi mua bán sổ tiết kiệm.
Thì báo Lao động số ra sáng nay còn phản ánh một thực trạng đáng lo lắng khác.
Đó chính là việc bất kỳ đối tượng nào, kể cả là học sinh.
Cũng có thể dễ dàng tiếp cận mua bán thuốc lá điện tử cả trên mạng lẫn ở cửa hàng trực tiếp.
Và tất cả số thuốc lá này đều không có hóa đơn chứng tử.
Ghi nhận thực tế khi mua hàng online, người mua chọn sản phẩm, để lại họ tên, số điện thoại và địa chỉ.
Sản phẩm sẽ được giao tận nơi mà không cần bất cứ một minh chứng nào về lứa tuổi.
Những năm gần đây, thị trường xuất hiện nhiều sản phẩm thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng và shisha.
Các sản phẩm này hiện nay chưa được phép nhập khẩu, kinh doanh và lưu hành tại thị trường trong nước.
Tuy nhiên, việc mua bán quảng cáo đang diễn ra phổ biến, đặc biệt là trên mạng internet.
Trong quyết định phê duyệt chiến lược quốc gia về phòng chống tác hại của thuốc lá đến năm hai nghìn.
Chính phủ đã đề ra 7 nhóm nhiệm vụ giải pháp chung.
Trong đó có đề xuất ban hành quy định về ngăn ngừa các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng, si sa và các sản phẩm thuốc lá mới khác trong cộng đồng.
Từ đầu năm đến nay, nhiều động thái tích cực từ chính phủ đã góp phần cải thiện.
Nguồn cung sản phẩm bất động sản trên thị trường, thế nhưng hoạt động giao dịch vẫn hết sức ảm đạm.
Đáng chú ý, mặc dù thanh khoản yếu, song giá bán sản phẩm vẫn không giảm.
Một số khu vực thậm chí còn ghi nhận có sự tăng giá.
Ghi nhận thực tế này, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết với nhan đề.
Nghịch lý thị trường bất động sản, thanh khoản đóng băng, giá bán không giảm.
Thời điểm hiện tại, nguồn cung trên thị trường bất động sản ghi nhận sự tăng trưởng trở lại.
Do hiệu ứng từ những chính sách mới được chính phủ ban hành.
Tuy nhiên, theo đánh giá, những hành động trên mới chỉ có tác động trấn an tinh thần.
Chứ chưa thực sự trở thành đòn bẩy để vực lại thị trường đang vô cùng bết bát.
Đặc biệt thị trường xảy ra nghịch lý khi thanh khoản gần như chạm đáy.
Nhưng giá bán không giảm, thậm chí là vẫn tăng.
Các chuyên gia cho rằng năm 2024, 2025 sẽ là cơ hội cho những nhà đầu tư có tiền mặt.
Và những người có nhu cầu ở thực tiếp cận được với bất động sản giá tốt.
Pháp lý tốt và khả năng tạo ra thanh khoản tốt trong tương lai.
Tuy nhiên, thay vì vội vàng, nhà đầu tư nên chậm rãi, thận trọng trong việc tiếp cận.
Thông tin thị trường để đánh giá cơ hội, từ đó đưa ra quyết định phù hợp nhất.